Những tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Thưa quý vị, tại Lạng Sơn, đồn biên phòng Tân Thanh, Bộ đội biên phòng tỉnh.
Vừa phát hiện bắt giữ một vụ mua bán trái phép 1 kg ma túy dạng đá.
Trong khi đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra.
Tại đường Lọ Bon thuộc thôn Nà Lầu, xã Tân Thanh, huyện Văn Lãng.
Bộ đội biên phòng tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện một đối tượng nam thanh niên.
Đang đi theo hướng từ biên giới về Việt Nam, khoác trên người một túi xách.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu đối tượng cho kiểm tra hành lý.
Qua kiểm tra bên trong túi có cất giấu một túi ni lông.
Có chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy dạng đá.
Đối tượng đã được đưa về đồn biên phòng Tân Thanh để làm rõ.
Qua đấu tranh khai thác ban đầu, đối tượng khai tên là Hoàng Nghĩa Hiếu.
Trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Số tinh thể có trọng lượng 1 kg nói trên, đối tượng khai là ma túy dạng đá.
Mua từ một người đàn ông Trung Quốc với giá 180 triệu đồng.
Mục đích đem về sử dụng và bán kiếm lời.
Còn tại Thái Bình, liên quan tới vụ trọng án xảy ra vào ngày 11 tháng 8.
Trên địa bàn phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình.
làm hai người phụ nữ tử vong tại chỗ.
Ở số nhà 613 thuộc phố Lý Bôn, tổ 34, phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình.
Vào chiều qua, Công an tỉnh đã quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Văn Tuấn sinh năm 1972.
Trú tại huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình về tội danh giết người.
Tuấn là người chủ mưu, trực tiếp dùng dao nhọn đâm hai người phụ nữ tử vong.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào khoảng 15 h ngày 11 tháng 8.
Nguyễn Văn Tuấn trú tại thôn Trung Hòa, xã Việt Thuận, huyện Vũ Thư.
Đã đến nhà chị Bùi Thị Huế ở phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình đòi nợ.
Trong khi đòi nợ thì xảy ra mâu thuẫn, Tuấn đã dùng dao nhọn mang theo đâm chị Huế.
Lúc này bà Nguyễn Thị Tỉnh là mẹ đẻ của chị Huế.
Thấy con bị đâm nên chạy ra đường chi hô thì bị Tuấn chạy theo.
Và đâm nhiều nhát vào người nạn nhân.
Sự việc xảy ra đã khiến chị Huế và bà Tỉnh chết tại chỗ.
Ngay sau khi gây án, Tuấn đã bị quần chúng nhân dân phát hiện và khống chế.
Bắt giữ giao cho cơ quan công an.
Cũng trong ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt 14 năm tù giam đối với bị cáo Lê Thị Ba Lan.
Sinh năm 1988, trú tại khóm Hòa Thạnh, phường Mỹ Thạnh.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội giết người.
Đồng thời buộc bị cáo phải bồi thường cho gia đình bị hại 80 triệu đồng.
Theo cáo trạng, vào tháng 7 năm 2015, Lan cho Nguyễn Thị Thu Nga vay 1 triệu đồng.
Trả lãi 20.000 đồng một ngày.
Ngày 4 tháng 12 năm 2015, Lan đến nhà đòi tiền lãi.
Nhưng Nga không trả, hai bên xảy ra xô xát.
Lúc này Nguyễn Văn Minh thấy mẹ vợ bị đánh.
Nên xông vào đánh Lan thì được mọi người can ngăn.
Đến ngày 8 tháng 2 năm 2016, Lan gặp Minh.
Hai bên tiếp tục xảy ra mâu thuẫn.
Lan lấy một cây dao Thái Lan đâm hai nhát.
Làm Minh bất tỉnh và chết trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Lan đã bỏ trốn.
Ngày hôm sau, hay tin Minh chết.
Nên Lan đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Lại thêm một vụ phá rừng tại tiểu khu 72.
Lâm phần do công ty lâm nghiệp Tam Hiệp, huyện Di Linh quản lý.
Vừa được Chi cục Kiểm lâm tỉnh.
phối hợp với các ngành chức năng tỉnh Lâm Đồng phát hiện.
Hiện trường phát hiện vụ việc là vùng rừng giáp ranh giữa tỉnh Lâm Đồng và Bình Thuận.
Trong 15 đối tượng tham gia phá rừng.
Có 7 đối tượng bị cơ quan chức năng bắt tại chỗ.
Cùng chú tại huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Gồm Nguyễn Văn Diên, Lữ Văn Dực, Nguyễn Văn Dôm.
Sì Dìn Phu, Lê Văn Ly, Nguyễn Văn Nam và Nguyễn Hổ.
Lực lượng chức năng đã thu giữ tang vật.
Gồm 5 máy cưa gỗ và gần 10 mét khối gỗ các loại.
Hai xe máy độ chế, một xe cải tiến chở lâm sản.
Và nhiều vật dụng phục vụ ăn ở sinh hoạt.
Đoàn truy quét đã tạm giữ hành chính 7 đối tượng trên.
Cùng các tăng vật phá rừng để tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Thời gian qua, một số công ty doanh nghiệp.
Trong các khu công nghiệp trên địa bàn huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Xảy ra các vụ trộm cắp tài sản, nhất là tại các công trình đang xây dựng.
Tài sản lấy trộm thường là dây điện, dây cáp và một số tài sản có giá trị khác.
Trước tình hình trên, Công an huyện Bình Xuyên đã chủ động nắm tình hình.
Xây dựng kế hoạch đấu tranh triệt phá.
Đây là ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Dũng, Phan Văn Tài và Nguyễn Đình Mạnh.
Vừa bị công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ.
Về hành vi trộm cắp tài sản trong khu công nghiệp.
Trước đó qua công tác tuần tra mật phục, Công an huyện Bình Xuyên đã phát hiện.
Bắt quả tang các đối tượng này đang thực hiện hành vi trộm cắp 12 cuộn dây cáp điện.
Trị giá 65 triệu đồng trong công trường xây dựng của công ty trách nhiệm.
Hữu hạn New Flex thuộc khu công nghiệp Bá Thiện 2, huyện Bình Xuyên.
Vật chứng thu giữ gồm một kìm cắt dây cáp, một dao quắm, một dao gấp, một đèn pin.
Và 12 cuộn dây cáp. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Do không có tiền tiêu xài, tôi đã rủ anh Dũng, Tài đi trộm cắp tài sản.
Chúng tôi đã bắt taxi từ bên huyện Phổ Yên, Thái Nguyên sang huyện Bình Xuyên.
Tỉnh Vĩnh Phúc, nơi công trường đang xây dựng do có nhiều sơ hở.
Tôi, anh Dũng và Tài đã lẻn vào công trường cắt dây điện.
Trong quá trình đang cắt dây điện thì bị cơ quan công an bắt.
Riêng đối tượng Phan Văn Tài đã chạy thoát khi lực lượng công an bắt quả tang.
Tuy nhiên, Tài bị bắt ngay sau đó khi đối tượng đang lẩn trốn.
Tại huyện Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Tôi và Dũng đã được anh Mạnh rủ.
Đi trộm cắp, tôi và anh Dũng đã đồng ý.
Ở tại phòng Mạnh đi, trước khi đi thì Mạnh đã chuẩn bị kiếm cắt.
Dao quắm, đèn pin, dao gấp sang khu công nghiệp Bá Thiện Bình Xuyên 2. Khi đường.
Khi được thực hiện hành vi trộm cắp thì bị cơ quan công an phát hiện.
Để phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Công an huyện Bình Xuyên đã tập trung lực lượng chủ động nắm tình hình.
Phối hợp chặt chẽ với các công ty.
Doanh nghiệp đẩy mạnh tuyên truyền về phương thức.
Thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Để người dân, các công ty, doanh nghiệp nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tích cực tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Qua công tác nắm tình hình trên địa bàn huyện Bình Xuyên thời gian gần đây.
Phát hiện ổ nhóm đối tượng trộm cắp tài sản.
Các thiết bị vật tư xây dựng của các công ty.
Trong khu công nghiệp Bình Xuyên.
Công an Bình Xuyên đã xây dựng kế hoạch điều tra mật phục.
Bắt giữ được 03 đối tượng trộm cắp tài sản.
Có lai lịch nhân thân ở tỉnh ngoài đến địa bàn khu công nghiệp Bình Xuyên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với ba đối tượng trên về tội trộm cắp tài sản.
Để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Qua vụ trộm cắp tài sản nêu trên.
Cơ quan công an huyện Bình Xuyên cảnh báo những người dân.
Các công ty doanh nghiệp cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Có biện pháp để bảo vệ tài sản của mình.
Nhất là trong quá trình xây dựng các công trình.
Đồng thời chủ động phối hợp với lực lượng công an.
Để kịp thời xử lý khi có vụ việc xảy ra.
Do tình trạng các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ tàu du lịch.
Trên Vịnh Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh nợ đọng thuế kéo dài.
Ubnd tp Hạ Long đã đề nghị Cảng vụ Đường thủy Nội địa tỉnh Quảng Ninh.
Từ chối cấp phép rời cảng bến.
Đình chỉ hoạt động các đội tàu trên Vịnh Hạ Long của các doanh nghiệp nợ thuế.
Ngày 4 tháng 8, Cảng vụ Đường thủy Nội địa Quảng Ninh tạm dừng cấp phép 25 tàu.
Của 10 doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ tàu du lịch trên Vịnh Hạ Long.
Đang nợ đọng thuế theo đề nghị của Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long.
Và gia hạn cho các doanh nghiệp phải nộp thuế trước ngày 11 tháng.
Tính đến ngày hôm qua 11 tháng 8 đã có 9 doanh nghiệp nộp thuế.
Chỉ còn một doanh nghiệp là công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Và Dịch vụ Quảng Nam chưa nộp thuế.
Theo Chi cục Thuế thành phố Hạ Long, tính đến giữa tháng 7.
Có 16 doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ tàu du lịch trên Vịnh Hạ Long nợ đọng thuế.
Với số tiền 3,5 tỷ đồng, trong đó số tiền nợ đọng kéo dài trên 90 ngày là gần 2,8 tỷ đồng.
Vâng, thưa quý vị, ngày hôm qua, Công an tỉnh Bình Phước cũng đã có văn bản.
Đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh ra quyết định xử phạt hành chính.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn nông sản Việt Phước.
Địa chỉ ở ấp 4 xã Minh Tâm, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Do ông Lee Khuê Hui làm đại diện theo pháp luật.
Với tổng số tiền gần 300 triệu đồng về hành vi xả thải ra môi trường.
Bên cạnh đó, buộc đình chỉ hoạt động gây ô nhiễm môi trường của cơ sở chăn nuôi heo.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Phước trong thời gian 4 tháng 15 ngày.
Theo công an tỉnh Bình Phước, qua kết quả kiểm tra, các mẫu nước thải của công ty này.
Có các thông số môi trường vượt kỹ thuật cho phép từ 2 đến 5 lần.
Trước đó, công ty này đã có hành vi vứt hàng trăm xác heo thối ra môi trường.
Và xả thải ra môi trường, gây ô nhiễm môi trường và cá chết trắng khu vực thượng nguồn sông Sài Gòn.
Trước tình hình sạt lở bờ sông Thạch Hãn thuộc địa bàn thị xã Quảng Trị, huyện Triệu Phong.
Và thành phố Đông Hà, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã đề ra giải pháp cấp bách.
Khắc phục tình trạng sạt lở bờ sông, đe dọa cuộc sống của người dân.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo các ngành liên quan đề xuất các giải pháp.
Trước mắt để ổn định cuộc sống người dân, cần xử lý khẩn cấp bằng kè.
Xây chống sạt lở ở một số vị trí sung yếu đoạn sông Thạch Hãn như đoạn kè dài 1,5 km.
Qua thôn Như Lệ, xã Hải Lệ và phường An Đôn, thị xã Quảng Trị.
Ngoài ra cần các giải pháp hạn chế khai thác cát hạ du đập chấm.
Khu vực sạt lở Trà Liên Đông cần gia cố mái khu vực sạt lở, kết hợp các kè hướng dòng.
Cần có phương án chống xói lở và bồi lắng các dòng sông trên hệ thống sông Thạch Hãn.
Theo hai tác động bồi tụ và xói lở.
thưa quý vị
Cơn bão số 1 đã khiến cho nhiều hecta nhãn lồng tại Hưng Yên bị rụng và hỏng.
Chỉ ngay trước ngày thu hoạch chưa đầy một tháng.
Một vụ mùa bội thu đã không còn nữa, thay vào đó là nỗi buồn của nhiều người dân trồng nhãn.
Câu chuyện sau được ghi nhận tại huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Trồng nhãn đã nhiều năm nay, gia đình ông Lê Thế Sành có đến 100 gốc nhãn to.
Cho thu hoạch từ 3 tạ đến 5 tạ trên cây.
Thế nhưng sức gió của cơn bão số 1.
Khiến những cây nhãn lâu năm của nhà ông Sành gần như mất hết quả.
Tôi ước chừng là năm nay là tổng của gia đình tôi là thu hoạch nó rơi tầm khoảng độ 40 tấn.
Nhưng đến bây giờ thì may ra thì giữ được độ 10 tấn.
Thì tôi chỉ cần là tính giá nhãn thấp nhất là giá 13 đến 15.
Thì tôi đã ước tính là tôi mất khoảng 400 triệu.
Cũng bị thiệt hại khoảng hơn 200 triệu đồng, gia đình ông Đỗ Thế Đỗ.
Giờ đây không còn biết làm gì khác ngoài việc cố gắng hồi phục cho cây để chờ vụ năm sau.
Sau cơn bão, hơn 30% số quả bị rụng và có đến 40% số quả còn trên cây bị thối, hỏng.
Những quả còn lại cũng không hy vọng sẽ phát triển tốt.
Thì gia đình bây giờ là chỉ có là một là đi tỉa những cái quả tức là thối ở cây.
Có thời gian và cắt những cái chùm khô trên cây để và tức là nhử phân.
Tức là để cho nó hồi phục cây thôi.
Còn quả thì năm nay còn quả trên cây thì nói chung là lớn thì cũng không lớn được nữa rồi.
Chỉ có dày cồi lên thôi.
Năm nay là bão nó lay thế này thì khắc phục để năm sau thôi.
Nhưng còn năm nay coi như là thiệt hại, tức là về tức là đã mất 70% về cây to rồi.
Hiện trên địa bàn huyện Khói Châu có khoảng 1.100 hectare nhãn cho thu hoạch.
Năm nay, toàn huyện ước tính thu hoạch 17.000 tấn nhãn.
Tuy nhiên sau cơn bão.
Số 1 hiện ước tính chỉ còn 15.000 tấn.
Trong đó xã Đông Kết là một trong những địa bàn bị ảnh hưởng lớn nhất.
Cơn bão số 1 nó ảnh hưởng là có diện tích ảnh hưởng đến khoảng 5 đến.
Thế nhưng tổng sản lượng xã hiện nay thì chúng tôi nói chung là sau khi bão.
Thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo để cho bà con nhân dân khắc phục.
Và đến nay thì cũng đã tập trung là cơ bản ổn định.
Thế nhưng mà nó cũng có cái ảnh hưởng về sản lượng.
Tuy nhiên, nhãn năm nay được mùa.
Đậu quả cao nên lượng nhãn bị hao hụt do bão.
Không ảnh hưởng nhiều đến sản lượng trên toàn tỉnh Hưng Yên.
Sản lượng nhãn lồng Hưng Yên năm nay ước tính vẫn đạt 45.000 tấn.
Vì vậy, cho đến thời điểm này, giá nhãn cũng chưa có nhiều biến động.
Ở thị trấn Khoái Châu hiện tại bây giờ là giá nhãn đẹp bây giờ nó rơi vào 25.
Nếu mà nhãn ngon hơn thì nó rơi vào 30.
Nếu mà hàng T6 đấy, nhãn miền bây giờ hiện tại.
Nhãn miền bây giờ mà rơi giá gốc bây giờ.
Tại đây bây giờ.
Nhãn đẹp là vào 22.
Giá nhãn chưa bị ảnh hưởng.
Nhưng đến nay nhiều hộ dân bị thiệt hại nặng nề vẫn canh cánh.
Nếu như công tác cảnh báo chi tiết, cụ thể hơn và bản thân không chủ quan.
Có lẽ họ đã không mất nhiều đến thế.
Một thông tin đáng chú ý khác.
Hiện nay đang bước vào mùa và số lượng người mắc bệnh sốt xuất huyết.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đang tăng.
Đã có những trường hợp tử vong do sốt xuất huyết.
Trung tâm Y tế dự phòng cảnh báo người dân không nên chủ quan.
Và phải chủ động phòng bệnh sốt xuất huyết.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay khu vực Nam Bộ đang bước vào mùa mưa.
Nên sốt xuất huyết cũng đang phát triển theo chu kỳ hàng năm.
Số ca mắc bệnh đang tăng.
Trong tháng 7 và đầu tháng 8 năm 2016.
Mỗi tuần tại thành phố có 200 ca mắc bệnh phải nhập viện.
Cao hơn 50 ca một tuần so với tháng 6.
Dự báo trong tháng 9 và tháng 10.
Số ca mắc sốt xuất huyết sẽ tăng cao.
Nếu người dân chủ quan không phòng chống.
Và không nhận biết về triệu chứng của bệnh thì.
Nguy cơ xảy ra dịch và tử vong do sốt xuất huyết sẽ khó tránh khỏi.
Tại huyện Hóc Môn đã ghi nhận một trường hợp nữ 43 tuổi tử vong do sốt xuất huyết.
Trung tâm Y tế dự phòng địa phương đã tổ chức truyền thông.
Phun thuốc diệt mũi, đồng thời dựng bảng cảnh báo đến người dân.
Để đề phòng dịch bệnh sốt xuất huyết lan rộng.
Hàng loạt máy X quang tại bệnh viện tuyến huyện của tỉnh Quảng Ngãi.
Đang trong tình trạng hoạt động cầm chừng.
Thậm chí là nhiều nơi ngừng hoạt động hẳn.
Thực tế này xảy ra khi mà thông tư 41 sửa đổi ban hành vào ngày 16 tháng 11 năm 2015.
Thay thế cho thông tư 41/2011 của Bộ Y tế có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2012.
Trong thông tư đã quy định rõ.
Nếu cơ sở nào không có bác sĩ chuyên khoa chẩn đoán hình ảnh ký kết luận chụp X quang.
Thì sẽ không được thanh toán bảo hiểm y tế.
Thế nhưng mà có một thực tế mà tôi được biết đó là.
Tại các bệnh viện tuyến huyện của tỉnh Quảng Ngãi.
Thì số lượng bác sĩ chuyên khoa mà chẩn đoán được hình ảnh.
Thì chỉ đếm được trên đầu ngón tay.
Và đặc biệt là ở các huyện miền núi thì hoàn toàn không có.
Chính điều này đã dẫn tới hàng loạt máy X-quang phải dừng hoạt động.
Hoặc là hoạt động một cách rất là cầm chừng.
Gây khó khăn cho người bệnh khi cần được chụp X quang.
Và công tác điều trị cũng kém hiệu quả.
Vì không có được kết quả chẩn đoán cận lâm sàng cụ thể.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi đến với câu chuyện tại tỉnh Quảng Ngãi. Máy X-quang trị giá hàng tỷ đồng này của Trung tâm Y tế huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi đã ngừng hoạt động. Hơn 3 tháng nay, hàng trăm người dân địa phương khi cần chụp X-quang phải vượt hơn 60 km để đến bệnh viện đa khoa.
Bất cập này xảy ra là do tại trung tâm không có bác sĩ chuyên khoa đọc, mô tả và ký kết luận chẩn đoán hình ảnh để thanh toán bảo hiểm y tế theo quy định tại thông tư 41.
Chúng tôi chỉ có là y sĩ cho học thêm cái chứng chỉ X quang.
Nhưng không đúng theo cái quy định của bộ.
Nên vấn đề mà từ ngày đứng tạm dừng máy X quang.
Thì ảnh hưởng rất lớn đến công tác khám chữa bệnh cho người dân.
Không chỉ ở Trà Bồng mà hàng loạt phòng X quang.
Ở các bệnh viện tuyến huyện của tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng rơi vào tình cảnh đóng cửa.
Vì không có bác sĩ chuyên khoa.
chẩn đoán chẩn đoán chẩn đoán
Ảnh theo quy định.
Điều này đã khiến cho người bệnh bị chịu thiệt.
Vì quyền lợi khi tham gia bảo hiểm y tế.
Của người dân không được giải quyết thỏa đáng.
Muốn chụp X quang.
Bệnh nhân phải chuyển lên tuyến tỉnh.
Mới được chụp X quang và thanh toán bảo hiểm y tế.
Bác sĩ coi như không chịu chụp phim á.
Thì tôi cũng đành phải chịu thôi, làm sao.
Do điều kiện khó khăn.
Đi xuống đường nó xa quá đó.
Đi xe cộ rồi cũng không có.

Bác sĩ chuyên khoa hình ảnh không nằm ngoài mục đích.
Là nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Tuy nhiên, lộ trình thực hiện.
Theo các bệnh viện là quá gấp.
Vì vậy, các bệnh viện tuyến huyện.
Trở tay không kịp.
Theo thống kê của Sở Y tế Quảng Ngãi.
Toàn ngành hiện chỉ có.
Bác sĩ chuyên khoa chẩn đoán hình ảnh.
Và đa số đều ở bệnh viện.
Đa khoa tỉnh.
Trong số 14 bệnh viện tuyến huyện.
Hiện chỉ có hai đơn vị có bác sĩ.
Chuyên khoa chẩn đoán hình ảnh.
Rất nhiều cơ sở khám chữa bệnh.
Là không có bác sĩ chuyên khoa.
Mà chỉ có cử nhân.
Hoặc là kỹ thuật viên trung cấp.
Bởi vậy cho nên là.
Theo đúng quy định bảo hiểm xã hội.
Tỉnh Quảng Ngãi chưa thanh toán.
Các cái dịch vụ cận lâm sàng.
Đối với các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh.
Khi mà chúng tôi chưa được.
Thanh toán các dịch vụ.
Kỹ thuật liên quan tới X quang.
Từ đầu năm đến nay.
nó nằm trong

Thì cái này chúng tôi buộc phải lấy.
Từ các nguồn khác để bù vào.
Và nó cũng ảnh hưởng tới.
Các hoạt động của bệnh viện.
Trước thực trạng này, Sở Y tế Quảng Ngãi.
Cũng đã đề ra phương án.
Để tháo gỡ. Đó là.
Cử các bác sĩ đủ điều kiện theo quy định.
Đến các bệnh viện tuyến huyện.
Để thẩm định lại kết quả chụp X quang.
Nếu thấy kết quả là hợp lý.
Đúng quy trình thì sẽ.
Ký xác nhận để làm cơ sở đề nghị.
Bảo hiểm xã hội thanh toán.
Đỉnh núi hùng vĩ này. Được thiên nhiên ban tặng, đỉnh Arung.
Là quần thể rừng nguyên sinh với hệ động.
Thực vật vô cùng phong phú, đa dạng.
Về số lượng và chủng loại. Có thể.
Khẳng định rằng nơi đây còn nguyên vẹn.
Về đa dạng sinh học và chưa có.
Sự tác động của con người. Đây là.
Chuyến khảo sát đầu tiên của đoàn công tác huyện.
Tây Giang. Vì thế vẫn còn nhiều bí ẩn.
Cần được các chuyên gia đầu ngành trên lĩnh vực.
Bảo tồn đa dạng sinh học nghiên cứu.
Điều tra về đa dạng loài động.
Thực vật, sinh cảnh, hệ sinh thái.
Và thảm thực vật để xây dựng.
Cơ sở dữ liệu nhằm bảo tồn nguồn gen.
Bảo tồn các loài động thực vật quý hiếm.
Tại quần thể rừng Azum.
Xã Trà Hy, huyện Tây Giang.
Tại đây, đoàn khảo sát bất ngờ phát hiện.
Quần thể thảm sinh vật Đỗ Quyên.
Được dự tính ban đầu khoảng 50 hectare.
Mọc trên độ cao 1.900 m.
So với mực nước biển.
Có thể thấy là nước ta có rất nhiều địa danh hùng vĩ.
Và nhiều danh lam thắng cảnh để.
Thu hút được nhiều khách du lịch trong cũng như là ngoài nước.
Do vậy nếu chúng ta biết khai thác.
Một cách triệt để ngành công nghiệp không khói này.
Thì chắc chắn sẽ là thế mạnh của Việt Nam.
So với các nước ở trong khu vực, phải không chị Thảo?
Vâng, đúng vậy, và rõ ràng là 3 tháng hè.
Chính là thời điểm mà du lịch sôi động nhất năm.
Và để thu hút được khách.
Thì các doanh nghiệp du lịch.
Đã đưa ra rất nhiều các cái chương trình.
Khuyến mại giảm giá dịch vụ.
Và xin mời quý vị hãy cùng chúng tôi đến với.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để hiểu hơn về vấn đề này.
Ghi nhận tại nhiều khu du lịch trên địa bàn tỉnh cho thấy.
Trong suốt 3 tháng hè vừa qua.
Khách du lịch đến Bà Rịa Vũng Tàu khá đông.
Vào dịp cuối tuần, các khu du lịch luôn tấp nập khách.
thậm chí cháy phòng nghỉ.
Nghe nói ở đây cũng đông vui.
Lâu lâu cũng chưa biết chỗ này.
Vệ sinh môi trường đây cũng tốt.
Không có xả rác bừa bãi ở đây nè.
Ở đây là cái khoảng cách, cái cự ly nó gần.
Có mấy cháu nhỏ hả?
Đi cũng tiện.
Với lại nghe nói thì ở đây năm nay.

Cải cách là không có buôn bán này kia.
Nó sạch hơn.
Theo ban quản lý các khu du lịch.
Thành phố Vũng Tàu.
Từ đầu năm đến nay.
Các doanh nghiệp du lịch trên địa bàn.
Đón và phục vụ gần 2,2 triệu lượt khách.
Trong đó chỉ riêng 3 tháng hè.
Lượng khách đã chiếm hơn 1/3 con số này.
Và so với cùng kỳ năm 2000.
Lượng khách tăng khoảng 10%.
Triển khai cho tất cả các lực lượng.
Chia làm ba lực lượng chính.
Lực lượng.
Cấp cứu thủy nạn thì chúng tôi phân chia anh em ứng trực tại các ao xoáy dòng chảy dưới bãi biển để đảm bảo an toàn cho khách tắm biển.
Thứ hai nữa là chúng tôi hỗ trợ cho tất cả các khu du lịch về công tác chuyên môn nghiệp vụ cấp cứu thủy nạn.
Kiểm tra các hoạt động kinh doanh của các khu du lịch thì chúng tôi có một đội kiểm tra về hoạt động kinh doanh.
Phối hợp với lại các đoàn kiểm tra liên ngành rồi là các phòng chuyên môn của thành phố đi kiểm tra các khu du lịch về giá cả dịch vụ.
Rồi là về niêm yết giá, rồi thu tiền có đúng giá niêm yết hay không.
Đối với các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ du lịch, 3 tháng hè là thời điểm tăng tốc để tích lũy doanh số cho cả năm.
Vì vậy, ngoài nâng công suất và chất lượng dịch vụ, nhiều doanh nghiệp còn tung ra các gói kích cầu để thu hút khách.
Nhất là vào những ngày thấp điểm trong tuần.
Theo đó, các khu du lịch, bãi tắm, khách sạn đã cải tạo chỉnh trang, làm mới dịch vụ.
Niêm yết giá ở nơi dễ nhìn, tập huấn nhân viên sẵn sàng đón khách.
Đẩy mạnh các kênh bán hàng qua mạng.
Tung ra gói khuyến mãi giảm giá dịch vụ hội nghị, hội thảo lưu trú.
Đa dạng thêm dịch vụ bằng các chương trình văn hóa, văn nghệ, ẩm thực.
Tổ chức tour nội tỉnh đưa khách tham quan các danh lam thắng cảnh trên địa bàn tỉnh.
Mùa hè năm nay chúng tôi cũng đã chuẩn bị rất là tốt cái trang thiết bị cơ sở vật chất.
Đã đầu tư một số cái nhà mái che mát cho du khách và thay mới một số dù biển, ghế bố.
Để cho khách ngồi thuận tiện và cái cơ sở vật chất.
Chúng tôi cũng nâng lên rất là nhiều và cái. Giao cho cơ quan có thẩm quyền quản lý.
Mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức giao thông đáng chú ý.
Nhằm bảo đảm tuyệt đối an toàn cho các hoạt động kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và đi lại an toàn của nhân dân.
Từ ngày 16 tháng 8 năm 2016, Cục Cảnh sát Giao thông mở đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội trên các tuyến giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa.
Cụ thể, đợt cao điểm trên tuyến đường bộ và đường sắt sẽ triển khai trong một tháng.
Từ ngày 16 tháng 8 đến hết ngày 15 tháng 9.
Trên tuyến đường thủy nội địa là 2 tháng, từ ngày 16 tháng 8 đến hết ngày 15 tháng 10.
Trong đợt cao điểm, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ huy động tối đa lực lượng phương tiện.
Thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, triển khai đồng bộ các biện pháp nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Hạn chế tai nạn và ủng tắc giao thông, hạn chế thấp nhất các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Đối với xe khách, giúp người dân đi lại an toàn thông suốt trong dịp nghỉ Quốc khánh 2 tháng 9.
Trên tuyến đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tăng cường hoạt động tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tuyến đường sắt, lực lượng cảnh sát giao thông đường sắt phối hợp với các lực lượng khác.
Tổ chức kiểm tra điều kiện đảm bảo an toàn giao thông ở khu vực đường ngang qua đường sắt.
Kiến nghị các giải pháp phòng ngừa các vụ tai nạn giao thông.
Trên đường thủy nội địa, cảnh sát đường thủy tăng cường lực lượng, phương tiện, tổ chức tuần tra kiểm soát.
Các tuyến, địa bàn đường thủy trọng điểm phức tạp, tập trung xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Tại địa bàn công cộng, nơi diễn ra các sự kiện lớn, lực lượng cảnh sát giao thông chủ động phối hợp với các lực lượng.
Phân luồng, điều hòa giao thông, không để xảy ra ủng tắc giao thông và các tình huống phức tạp khác.
Tại bốn thành phố lớn, Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với Công an thành phố tập trung kiểm soát việc uống rượu bia.
Điều khiển phương tiện giao thông, xử lý mạnh các đối tượng vi phạm theo quy định.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, sau khi tông tử vong người đàn ông đi xe máy, xe cứu thương biển số ở thành phố Hồ Chí Minh đã nhanh chóng bỏ chạy khỏi hiện trường.
Khiến người dân vô cùng bức xúc.
Khoảng 6 giờ sáng ngày 11 tháng 8, ông Nguyễn Ngọc Thanh đi xe máy chạy trên đường tỉnh lộ 10 hướng từ quốc lộ 1A về vòng xoay Phú Lâm.
Khi đến trước địa chỉ 1116 tỉnh lộ 10, phường Tân Tạo, quận Bình Tân, tp Hcm, xe của ông Thanh va chạm với xe máy.
Chưa rõ biển số khiến nạn nhân ngã xuống đường.
Đúng lúc này xe cứu thương biển số Thành phố Hồ Chí Minh chạy hướng ngược lại đã không xử lý kịp, cán qua người ông Thanh khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Điều đáng nói là sau tai nạn, chiếc xe máy và xe cứu thương đều bỏ chạy khỏi hiện trường.
Hiện lực lượng công an đang truy tìm các phương tiện liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang vừa tổ chức phối hợp tuyên truyền và vận động quần chúng nhân dân.
Tham gia công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông năm 2000.
Tại xã Tân Hòa, huyện Phú Tân.
Tại đây, người dân đã được phổ biến về luật giao thông đường bộ, luật giao thông đường thủy, nguyên nhân chủ yếu dẫn tới tai nạn giao thông.
Tình huống an toàn giao thông được dựng lên với những hình ảnh sinh động, chân thực.
Những hình ảnh về nhiều vụ tai nạn giao thông và những lỗi vi phạm khi tham gia giao thông của người dân cũng được tái hiện một cách rõ nét.
Qua đó đã vận động quần chúng nhân dân tham gia đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thưa quý vị, hiện nay đang vào mùa mưa bão, công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông được các địa phương và các ngành chức năng hết sức quan tâm.
Để giữ gìn trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa, tránh những tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tỉnh Kiên Giang đã triển khai nhiều biện pháp đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Tổ chức tuần tra kiểm soát trên các tuyến sông nhằm chủ động phòng ngừa, hạn chế xảy ra những tai nạn đáng tiếc.
Ngay từ khi mùa mưa bắt đầu, Phòng Cảnh sát đường thủy, Công an tỉnh Kiên Giang đã tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phát tờ rơi, vận động nhân dân ký cam kết không vi phạm pháp luật về giao thông đường thủy nội địa.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát đường thủy thường xuyên bảo trì, bảo dưỡng phương tiện.
Ứng trực sẵn sàng nhận nhiệm vụ khi có sự việc xảy ra đột xuất bất ngờ.
Cũng vào cái mùa mưa lũ, bản thân tôi chủ.
Đò Giải Phóng 9, tôi cũng quan tâm sắp xếp có trật tự, đồng thời về cái phao cứu sinh cứu hộ.
Tôi chuẩn bị đầy đủ để mà mình phòng ngừa có những cái sự cố mà nó xảy ra.
Ngoài ra, phòng cảnh sát đường thủy còn chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng có liên quan.
Tập trung kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm đối với phương tiện vận chuyển hành khách không đăng ký, đăng kiểm.
Không trang bị đủ dụng cụ cứu sinh.
Không đảm bảo các tiêu chuẩn chất lượng an toàn kỹ thuật, người lái phương tiện không có bằng chứng chỉ chuyên môn.
Qua đó, góp phần đảm bảo giao thông đường thủy được ổn định và an toàn.
Đầu năm thì đơn vị cũng phối hợp với các đơn vị, với các ngành chức năng để kiểm tra những cái bến khách ngang sông.
Trên cái địa bàn tỉnh, đồng thời kiểm tra chấn chỉnh, nhắc nhở những cái chủ phương tiện đò ngang, đò dọc.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Nhất là trong thời gian diễn ra mưa bão, ngoài việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Tăng cường tuần tra kiểm soát của lực lượng chức năng thì cần có sự phối hợp đồng bộ giữa cấp ủy chính.